Kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội với nội dung Hà Nội sẽ bị phong tỏa, hạn chế đi lại.
Các cửa hàng sẽ bị đóng cửa do dịch Covid-19 khiến nhiều người hoang mang.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Thành phố Hà Nội đang kiểm soát tốt các diễn biến của dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chia sẻ, hiện nay Ban chỉ đạo quốc gia và Ban chỉ đạo thành phố.
Về phòng chống dịch covid mười chín chưa có ý kiến liên quan đến việc phong tỏa thành phố Hà Nội.
Tình hình dịch bệnh được ban chỉ đạo của thành phố cập nhật và thông tin công khai minh bạch.
Đến cho người dân biết để cùng đồng lòng với các cấp chính quyền chung tay phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội đã nỗ lực quyết liệt thực hiện các biện pháp, giải pháp cấp bách cũng như dài hơi hơn.
Để bảo đảm an toàn nhất cho sức khỏe tính mạng của người dân.
Ngăn ngừa sự lan truyền của dịch trên địa bàn thành phố.
Vào ngày 19 tháng 3, trên mạng xã hội cũng lan truyền thông tin các khu cách ly tập trung ở Hà Nội quá tải.
Do phải đón số lượng lớn người nước ngoài về.
Lãnh đạo Sở Thông tin Truyền thông Hà Nội khẳng định Hà Nội có đầy đủ điều kiện.
Nhân lực, trang thiết bị y tế, khu vực cách ly để phòng chống và kiểm soát dịch.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Vào ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao thông báo về việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh.
Đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản nhằm tăng cường hơn nữa việc phòng chống dịch COVID-19.
Ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Chính phủ Việt Nam quyết định bắt đầu từ 12 h ngày 21 tháng 3 tạm dừng thực hiện chính sách miễn thị thực đơn phương.
Đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản và tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cấp.
Cho công dân Belarus, Nga, Nhật Bản gốc Việt và thân nhân của họ.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản.
Mang hộ chiếu phổ thông vẫn được nhập cảnh vào Việt Nam nếu có thị thực phù hợp.
Quyết định trên không áp dụng cho người mang hộ chiếu ngoại giao hoặc là hộ chiếu công vụ.
Được nhập cảnh Việt Nam không cần thị thực.
Theo các hiệp định và thỏa thuận hiện có giữa chính phủ Việt Nam với chính phủ Belarus, Nga và Nhật Bản.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản nhập cảnh Việt Nam cần đáp ứng các yêu cầu về y tế dự phòng của Việt Nam.
Theo quy định hiện hành.
Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các quốc gia trên.
Và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, có điều chỉnh phù hợp.
Với diễn biến của tình hình.
Thưa quý vị, ngay sau khi trên địa bàn của tỉnh Hải Dương xuất hiện bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp với các sở ban ngành và chính quyền địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chuẩn bị về cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm phục vụ cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại khu vực cách ly đã được chuẩn bị chú đáo.
Tại thôn Tiêu Sơn, xã Thanh Giang, huyện Thanh Miện.
Nơi xuất hiện trường hợp đầu tiên dương tính với covid mười chín.
Trạm cụm công an Ngũ Hùng gần khu vực xã Thanh Giang đã được công an tỉnh chọn là nơi bố trí cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và các phần việc hỗ trợ cho người dân trong việc phòng dịch, cách ly.
Tất cả các cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm, thiết bị y tế đã được chuẩn bị chú đáo.
Trước đó, Phòng Hậu cần Kỹ thuật Công an tỉnh Hải Dương cũng đã phun thuốc khử trùng cho các đơn vị trong toàn lực lượng.
Công tác vệ sinh tại trụ sở, doanh trại và khu vực phục vụ cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại vùng cách ly cũng đã được triển khai.
Ngoài ra, công an tỉnh cũng đã lên kế hoạch thành lập các địa điểm thích hợp trong toàn tỉnh.
Để bố trí cho cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ ở nơi có nguy cơ dịch bùng phát.
Thưa quý vị, đến thời điểm này thì huyện Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh chưa có một trường hợp nào dương tính với virus SARS-CoV-2.
Song không chủ quan trước dịch, các cơ quan ban ngành của huyện đã đồng loạt triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cùng với đó, trên địa bàn huyện còn có sân bay quốc tế Vân Đồn, nơi trực tiếp đón tiếp kiều bào về nước trong đợt dịch này.
Vì vậy, mọi công tác để đưa người đến nơi cách ly, sẵn sàng chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật tư, trang thiết bị.
Để ứng phó trước những diễn biến bất thường của dịch.
Lực lượng công an Vân Đồn cũng đã góp phần không nhỏ trong công tác này, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Vân Đồn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ dẫn đoàn.
Khi có chuyến bay chở công dân về nước tới địa điểm cách ly.
Nhưng để làm được việc đó, mỗi cán bộ chiến sĩ trước tiên phải đảm bảo sức khỏe và an toàn cho chính bản thân mình trong mùa dịch. Sân.

Dẫn đoàn cách ly về vùng cách ly an toàn.
Bên cạnh đó anh em chúng tôi thì cũng chấp hành về công tác y tế.
Ví dụ như là đeo khẩu trang và đeo găng tay trước khi làm nhiệm vụ.
Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn.
Đây là một trong những điểm cách ly người nghi nhiễm cô vít 19 trên địa bàn huyện.
Lực lượng công an huyện ứng trực 24/24 giờ, đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập, xử lý tất cả các tình huống và không để nảy sinh các vấn đề an ninh trật tự. Cái khu.
Phan Văn Thuận đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra lệnh bắt khẩn cấp để tiếp tục điều tra.
Nhận tin báo có vụ gây rối trật tự tại số nhà 343 Âu Cơ, tổ công tác công an phường Hòa Khánh Bắc gồm 3 chiến sĩ đến hiện trường để giải quyết.
Đến hiện trường thì một nhóm thanh niên ăn nhậu có biểu hiện say xỉn, la lối và có hành vi chống đối.
Sau đó Phan Văn Thuận, chú tại địa phương đã dùng dao tấn công tổ công tác, hậu quả khiến hai chiến sĩ công an bị thương tích khá nặng phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Với hành vi manh động trên, cơ quan công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phan Văn Thuận và tống đạt các thủ tục tố tụng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng có liên quan.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Quảng.